Và chính phủ cũng rất là quan tâm để làm sao tối ưu hóa sử dụng cái nguồn lực tư liệu sản xuất.
Một cách hợp lý để thúc đẩy nền kinh tế, để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Dạ vâng, thưa tiến sĩ, thì có rất là nhiều ý kiến cho rằng là do chúng ta chưa có những khái niệm.
Định nghĩa thế nào là đất công và thế nào là đất tư.
Cho nên là đã hạn chế thị trường bất động sản phát triển lành mạnh.
Và là một chuyên gia về bất động sản thì tiến sĩ ông nghĩ sao về điều này?
Tôi cho rằng cái khái niệm về đất công và đất tư thì thực ra nó hình thành cũng trong lịch sử.
Và trong cái bối cảnh hiện đại này thì nó liên quan đến cái việc cổ phần hóa của các doanh nghiệp.
Thì cái việc mà xác định đâu là tài sản của nhà nước, đâu là tài sản của tư nhân.
Thì hiện tại trong thời gian vừa qua có những cái câu chuyện liên quan đến cái việc mà chúng ta.
Thúc đẩy cái việc là cổ phần hóa của các doanh nghiệp.
Nhưng cái việc trong quá trình thực thi thì nó đã không phản ánh đúng được cái câu chuyện.
Là đất của sở hữu nhà nước.
Thì như vậy cái việc cổ phần hóa nó như thế nào, nó dẫn đến những cái hệ lụy mà trong thời gian qua.
Là chúng ta thấy rằng là đất công và đất tư dẫn đến và câu chuyện bất động sản.
Và nó đã là có những cái tranh chấp và nó bất lợi cho nhà nước và cho người dân.
Và một cái nhóm nhà phát triển đã có được hưởng lợi từ công chuyện này.
Thì tôi cho rằng đây là cái câu chuyện của luật và hành lang pháp lý phải bảo đảm được.
Quyền lợi của nhà nước, quyền lợi của nhân dân.
Dạ vâng, thưa tiến sĩ, thì luật đất đai hiện nay được đánh giá là quá.
Trao quá nhiều quyền hành cho chính quyền địa phương, cấp tỉnh, huyện.
Theo kiểu là vừa đá bóng vừa thổi còi, dẫn đến một điều đó là thất thoát, lãng phí, tham ô và tham nhũng.
Thì trước tình trạng này thì tiến sĩ nghĩ sao ạ?
Tôi cũng rất là đồng ý là cái câu chuyện là chúng ta đã thấy rằng là trong thời gian vừa qua là.
Là trao quá nhiều quyền, vừa đá bóng vừa thổi kèn, dẫn đến là những quyết định sai và mang tính tiêu cực.
Cho nền kinh tế.
Thì chúng ta sẽ quay lại câu chuyện là vậy thì hành lang pháp lý của chúng ta đã đủ chưa?
Khi mà chúng ta giao quyền cho một tỉnh thành và đồng thời họ cũng là người kiểm tra.
Thì câu chuyện là chúng ta thấy rằng là cái việc mà cái hành lang pháp lý phải thật sự sát sao.
Để đảm bảo được là khi chúng ta trao quyền, chúng ta có cơ chế hậu kiểm.
Để đảm bảo được là tránh cái việc là tham nhũng đất đai như trong thời gian vừa qua.
Và chúng ta có thể nhìn thấy.
Các nước trong khu vực cũng như trên thế giới.
Là một người đứng đầu của một địa phương hoặc một người đứng đầu một cái thành phố.
Thì cái người đó là người tối cao để quyết định được cái quy hoạch và cái phát triển.
Nó phù hợp với cái quy hoạch chung là quy hoạch của quốc gia.
Thì nếu ở quy hoạch chung là quy hoạch quốc gia thì ở quy hoạch phân khu.
Là cấp thành phố hoặc cấp đô thị nào đó thì người đứng đầu họ phải tự quyết định đấy.
Về mặt phát triển của đô thị đó, phát triển của thành phố đó.
Theo hướng sản xuất, dịch vụ, kinh doanh, vân vân.
Thì cái quy hoạch nó sẽ gắn liền với cái định hướng phát triển này.
Và phù hợp với cái định hướng của quy hoạch chung là quy hoạch của quốc gia.
Trong trường hợp này tôi đang nói đến từ quy hoạch có nghĩa là quy hoạch về đất đai.
Quy hoạch về vùng kinh tế, quy hoạch về sản xuất và kinh doanh.
Thì như vậy thì mới đáp ứng được cái thực tiễn mà của một đô thị.
Hoặc của một thành phố. Cần.
Mô tả nội hàm chính sách tài chính đất đai vẫn còn nhiều vướng mắc, trong đó nổi lên những vấn đề liên quan tới hai thị trường, thị trường sơ cấp, nhà nước với tư cách đại diện.
Cho chủ sở hữu toàn dân bằng việc giao, cho thuê đất, biến tài nguyên đất thành hàng hóa.
Thị trường thứ cấp là nơi quyền sử dụng với tính chất là một loại tài sản.
Hàng hóa đặc biệt phải được vận hành theo nguyên tắc thị trường.
Theo như tiến sĩ vừa chia sẻ thì chúng ta nhắc tới một vấn đề, đó chính là quy hoạch.
Thì được biết là thị trường bất động sản và quy hoạch thì luôn song hành với nhau.

Chúng ta đang gặp những cái vấn đề về việc quy hoạch.
Và ý kiến của tiến sĩ như thế nào về vấn đề trên ạ?
Tôi nghĩ rằng đối với một tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thì Sở Quy hoạch Kiến trúc, Sở Xây dựng là người có đủ thẩm quyền.
Để mà phê hoạch quy hoạch chi tiết để cho các nhà đầu tư họ có thể triển khai.
Bởi vì nó phù hợp với quy hoạch cấp trên.
Quy hoạch cấp trên ở đây là quy hoạch phân khu của thành phố hoặc đô thị nào đó.
Còn nếu không thì câu chuyện bất động sản tôi nghĩ là nó sẽ rất là khó khăn nhiều.
Bởi vì vướng về quy hoạch.
Và trong trường hợp này còn có thêm nữa vấn đề phê duyệt nữa.
Và chúng ta thấy rằng là quy hoạch mới cũng là một câu chuyện.
Còn quy hoạch mà đang bị treo trong thời gian qua.
Và đây là một cái mà chúng ta cũng cần phải cân nhắc.
Nó ảnh hưởng đến cái khu vực bất động sản.
Kinh doanh bất động sản là một việc.
Nhưng ảnh hưởng đến cái đời sống an cư của người dân.
Đây là cái mà tôi nghĩ về mặt hình ảnh xã hội.
Về hình ảnh về mặt nhân văn, về mặt con người á.
Thì tôi nghĩ rằng đây là một cái tác động rất lớn.
Đến đời sống an sinh của người dân.
Chúng ta thấy rất nhiều dự án ở Hà Nội hoặc Thành phố Hồ Chí Minh.
Quy hoạch treo tới 20 năm, 30 năm.
Bởi vì các cái cơ chế về quy hoạch của chúng ta.
Luật quy hoạch chúng ta có.
Nhưng liệu nó có phù hợp hay không?
Nó gắn liền với cái thực tiễn.
Mà trong trường hợp này thì nó ảnh hưởng đến cái đời sống của người dân.
Và tôi muốn nói thêm nữa.
Trong trường hợp này chúng ta cần nhấn mạnh đến cái tính kế thừa.
Của các quy hoạch này.
Dĩ nhiên quy hoạch nó có sẽ thay đổi, cập nhật theo cái biến động.
Và theo cái sự phát triển của một nền kinh tế, phát triển của một đô thị.
Do vậy cái tính kế thừa và mở rộng là rất quan trọng.
Chứ còn nếu không chúng ta quy hoạch như thế này xong.
5 năm sau, người đứng đầu thị trưởng hay là người đứng đầu thành phố.
Hay đứng đầu đô thị.
Họ không còn tiếp tục nữa thì người khác lên.
Và không tiếp tục những cái quy hoạch trước đây.
Thì tôi nghĩ là một cái câu chuyện cũng cần phải nói đến tính kế thừa trong quy hoạch.
Vâng, thưa tiến sĩ.
Thì.
Những chia sẻ vừa rồi, chúng ta đề cập rất nhiều đến vấn đề về quy hoạch.
Vậy thì ngoài vấn đề về quy hoạch thì thị trường bất động sản hiện nay.
Chúng ta còn gặp những rào cản nào nữa hay không, thưa tiến sĩ?
Ở lĩnh vực bất động sản thì tôi thấy rằng là.
Cần có những cái cơ chế.
Còn có những cái thủ tục hành chính nó giảm thiểu hơn.
Tại vì các anh chị thấy rằng từ lúc mà chúng ta xin được chủ trương phát triển dự án.
Cho đến lúc chúng ta ra được cái giấy phép xây dựng.
Là chúng ta có 1/2.

Rồi đủ các cái giấy tờ liên quan đến thiết kế chi tiết vân vân mới ra được cái tờ giấy phép xây dựng.
Nó mất ít nhất từ 3 năm, 2 đến 3 năm.
Đây là câu chuyện nó dẫn đến là chi phí.
Thời gian càng dài, chi phí đầu tư càng cao.
Và dẫn đến là người tiêu dùng phải gánh chịu.
Vâng, thì tiếp theo cũng là một câu hỏi cuối cùng.
Đó chính là đã có rất là nhiều ý kiến và kiến nghị.
Về việc là sửa đổi luật đất đai năm 2000.
Và dưới góc độ nghiên cứu về thị trường bất động sản thì tiến sĩ ông nghĩ như thế nào về điều này ạ?
Tôi thấy là từ 2013 đến nay chúng ta có rất là nhiều cải tiến.
Tuy nhiên, bởi vì tốc độ đô thị hóa của Việt Nam rất cao.
Bởi vì cái sự phát triển của khu vực bất động sản quá nhanh.
Tuy nhiên, luật của chúng ta cũng đã từng bước cải thiện.
Nhưng tôi nghĩ rằng cần sát hơn với thực tế hơn.
Thì sẽ giúp được cho cái lĩnh vực bất động sản chúng ta phát triển một cách nó bền vững hơn.
Trong trường hợp này.
Chúng ta đang nói đến là một cách cụ thể về luật đất đai.
Về tiền sử dụng đất.
Chúng ta đang nói về các cái quy hoạch chung.
Quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết.
Cần đẩy lên những cái tốc độ khác để chúng ta bắt kịp với thị trường.
Tại vì khi luật bất động sản là một trong những cái luật mà nó ảnh hưởng đến bất động sản.
Còn khi để ra làm được một cái sản phẩm về bất động sản.
Một cái dự án.
Chúng ta có luật quy hoạch, luật đầu tư.
Rất là nhiều luật.
Do vậy thì bên cạnh luật bất động sản đã rất là.
Cập nhật, là cải tổ.
Tuy nhiên thì còn các cái luật khác.
Cũng cần hỗ trợ cùng đi song hành với luật bất động sản nữa.
Để cho thị trường bất động sản được phát triển một cách bền vững hơn và ổn định hơn.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ.
Thưa quý vị, một lần nữa cần phải khẳng định lại rằng
Đất đai thuộc sở hữu toàn dân.
Do nhà nước đại diện chủ sở hữu và thống nhất quản lý.
Trong thời gian tới, chúng ta sẽ tiếp tục đổi mới.
Hoàn thiện và tổ chức thực hiện tốt hơn nữa pháp luật.
Chính sách về đất đai, trước hết là sửa đổi, bổ sung Luật đất đai năm 2013.
Và các luật pháp có liên quan để khắc phục những hạn chế yếu kém tồn tại kéo dài lâu nay.
Đây cũng là điều kiện thuận lợi để thị trường bất động sản Việt Nam phát triển lành mạnh.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Sử Ngọc Khương đã đồng hành cùng chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.